Thưa quý vị khán giả, hành vi giả chuyển khoản nhầm để xiết nợ.
Thoạt nghe thấy có vẻ rất vô lý.
Có người còn bật cười cho rằng.
Làm gì có kiểu lừa đảo nào lại thả gà ra đuổi như vậy?
Tuy nhiên thời gian gần đây.
Nhiều người nhận được số tiền không rõ nguồn gốc chuyển vào tài khoản.
Và sau đó, khi người nhận còn đang loay hoay chưa biết xử lý số tiền ấy thế nào.
Thì có người liên lạc gay gắt đòi tiền.
Vậy trong trường hợp đó, người dân cần phải làm thế nào? Chị Oanh ở Hà Nội là một người làm kinh doanh tự do.